Theo số liệu thống kê vừa được Tổng cục Hải quan công bố, tổng kim ngạch xuất nhập khẩu tháng 1 năm 2019 đạt hơn 43 tỷ đô la Mỹ.
Cao nhất so với các tháng đầu năm của nhiều năm gần đây.
Kết quả này thì còn cao gần gấp đôi so với mức bình quân là khoảng 23 tỷ đô la Mỹ một tháng của cả giai đoạn 2015.
Ngoài kỷ lục về kim ngạch, từ dữ liệu thống kê của Tổng cục Hải quan còn cho thấy nhiều dấu hiệu khởi sắc của hoạt động ngoại thương của Việt Nam.
Cụ thể, tổng trị giá xuất nhập khẩu của khối doanh nghiệp trong nước tăng 1,92 tỷ đô la Mỹ, trong khi đó khối doanh nghiệp FDI chỉ tăng 973 triệu đô la Mỹ.
Một dấu hiệu đáng mừng khác liên quan đến cán cân thương mại, nếu 15 ngày đầu tháng 1 cả nước thâm hụt gần 1 tỷ đô la Mỹ.
Nhưng nhờ sự bứt phá trong những ngày cuối tháng, cán cân thương mại được đưa trở về quỹ đạo xuất siêu lớn.
Được duy trì từ năm 2018 với con số thặng dư tới 816 triệu đô la Mỹ chỉ trong tháng 1.
Trong tháng 1, tổng trị giá xuất khẩu đạt 22,07 tỷ đô la Mỹ, tăng 1,8 tỷ đô la Mỹ so với tháng 1 năm 2018.
Về nhập khẩu, tổng trị giá đạt 21,26 tỷ đô la Mỹ, tăng 1,09 tỷ đô la Mỹ so với tháng 1 năm 2018.